Tổng cục Thống kê vừa công bố chỉ số giá tiêu dùng tháng 2. Theo đó, CPI tháng 2 giảm nhẹ so với tháng 1 vì dịch COVID-19 và tiêu dùng giảm. Tuy nhiên, đây vẫn là mức tăng mạnh nhất của tháng 2 trong 7 năm gần đây.
Cụ thể, chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 2 năm 2020 giảm 0,17% so với tháng trước.
Trong mức giảm 0,17%, có 6 trên 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ có chỉ số giá giảm, bao gồm nhóm giao thông, nhóm văn hóa, giải trí và du lịch, nhóm đồ uống và thuốc lá, nhóm may mặc, bưu chính viễn thông, nhà ở và vật liệu xây dựng.
Tuy nhiên, chỉ số giá tiêu dùng tháng 2 và bình quân tháng 2 đầu năm 2020 so với cùng kỳ năm trước tăng lần lượt 5,4% và 5,91%, đều ở mức tăng cao nhất trong 7 năm gần đây.
Theo Tổng cục Thống kê CPI, tháng này giảm so với tháng trước.
Chủ yếu do nhu cầu tiêu dùng hàng hóa dịch vụ của người dân sau Tết Nguyên đán giảm nên giá nhiều mặt hàng dần trở về mặt bằng giá trước Tết.
Lạm phát cơ bản tháng 2 năm 2020 tăng 0,17% so với tháng trước và tăng 2,94% so với cùng kỳ năm trước.
Hai tháng đầu năm 2020 so với cùng kỳ năm ngoái tăng 3,1.